Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm, các ca F gia tăng gần đây tại phường 12 quận Gò Vấp là do người dân từ các tỉnh thành khác quay lại thành phố để tiếp tục làm việc.
Trước tình hình gia tăng số ca COVID-19 tại phường 12 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố đã giám sát công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại đây.
Theo đó, những ca dương tính này chủ yếu là người dân từ các tỉnh thành quay lại thành phố để tiếp tục làm việc.
Họ được lấy mẫu xét nghiệm nhanh trước khi đi làm lại và có kết quả dương tính.
Hiện, tp hcm đang triển khai quy trình phát triển và xử lý ổ dịch tại cộng đồng trong tình hình mới, với mục tiêu vừa linh hoạt vừa nhanh chóng kiểm soát ổ dịch, hạn chế sự lây lan.
Ngày 23 tháng 10, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Tp hcm thông báo người dân trước khi quay lại thành phố có thể liên hệ trước với trung tâm để được hỗ trợ thủ tục.
Quy trình hoặc hỗ trợ kết nối với doanh nghiệp nhằm giúp người dân đỡ tốn công sức, thời gian đi lại, hạn chế lây nhiễm dịch bệnh.
Hiện nay, trung tâm đang triển khai chương trình hỗ trợ combo 3 trong 1, nhà trọ không đồng, xét nghiệm nhanh miễn phí và giới thiệu việc làm ngay lập tức, triển khai từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 30 tháng 11.
Ngoài ra, người lao động trước khi đi phỏng vấn việc làm nên ghé trung tâm trong giờ hành chính để được xét nghiệm nhanh miễn phí.
Singapore nới lỏng cho du khách, trong đó có du khách Việt Nam.
Theo trang thống kê Worldometer.info, tính đến 21 giờ 30 ngày 23 tháng 10 theo giờ Việt Nam, toàn thế giới đã ghi nhận 243.202.516 ca COVID-19, trong đó có 4.956.324 ca tử vong.
Số bệnh nhân được điều trị khỏi là 220 991 287 người.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất vẫn là Mỹ với 755.721 ca tử vong trong tổng số 46.264.596 ca mắc nhiễm.
Tiếp đó là Ấn Độ với 453.780 ca tử vong trong số 34.161.956 ca nhiễm.
Brazil với 605.211 ca tử vong trong số 21.711.843 ca nhiễm.
Tại châu Âu, Nga, ngày 23 tháng 10 ghi nhận số ca mắc mới và tử vong do COVID-19 cao nhất kể từ khi dịch bùng phát, với con số tương ứng là 37.678 ca và 1.075 ca.
Tổng cộng đến nay.
Nga có 8.205.983 ca mắc COVID-19, trong đó có 229.528 ca tử vong, chỉ 36% người Nga hoàn thành tiêm vaccine.
Tại Đức, lần đầu tiên kể từ tháng 5 vừa qua, tỷ lệ mắc mới COVID-19 trong 7 ngày tính đến ngày 23 tháng 10 lên đến 100 ca trên 100.000 người.
Xu hướng gia tăng số ca COVID-19 trong tuần qua thể hiện ở mọi nhóm tuổi và dự báo số tăng mạnh trong mùa thu và mùa đông tới.
Ở Đức, ngày 23 tháng 10 ghi nhận thêm 86 ca tử vong do covid mười chín.
Nâng tổng số ca tử vong ở nước này lên 95.077 ca.
Có thêm 15.145 ca mắc mới trong 24 giờ qua, tăng 31% trong 8 ngày qua.
Dân số Đức đã hoàn thành tiêm chủng và gần 70% đã tiêm mũi vaccine đầu tiên.
Tại Đông Nam Á, Lào đang lo ngại nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trên diện rộng sau khi ghi nhận thêm 467 ca mắc mới.
Trong đó 449 ca cộng đồng và một ca tử vong.
Đến nay, tổng số ca mắc COVID-19 tại Lào đã lên tới 34.900.
Ca, trong đó có 50 ca tử vong.
Campuchia đã dỡ bỏ lệnh cấm tất cả các chuyến bay từ Malaysia, Indonesia và Philippines.
Sau khi hầu hết người dân ở vương quốc này đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Campuchia đã tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín cho 13,65 triệu người, tương đương với 85,33% dân số.
Trong số đó 12,94 triệu người, tương đương với 80,8% đã tiêm đầy đủ hai mũi.
Và 1,2 triệu người, tương đương với 10,1% đã được tiêm mũi tăng.
Cường. Campuchia vào ngày 23 tháng 10 xác nhận có thêm 144 ca mắc COVID-19 mới và 10 ca tử vong chưa tiêm phòng.
Trong 24 giờ qua, gồm 32 ca nhập cảnh và 112 ca lây nhiễm cộng đồng.
Kể từ ngày 27 tháng 10, Singapore sẽ nới lỏng các biện pháp đối với du khách từ các quốc gia.
Được xếp vào nhóm 2, nhóm 3 và nhóm 4 cũng sẽ không cần xét nghiệm PCR khi đến.
Mà chỉ làm xét nghiệm PCR vào cuối thời hạn cách ly.
Du khách đến từ Malaysia, Indonesia, Campuchia, Ai Cập, Hungary, Israel, Qatar.
Nam Phi, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Việt Nam sẽ được áp dụng các biện pháp đối với nhóm 3.
Theo đó sẽ cách ly 10 ngày tại nơi cư trú mà họ đã khai báo.
Bất kể tình trạng tiêm chủng và lịch sử đi lại của du khách cũng như thành viên trong gia đình họ.
Tại Malaysia, tính đến ngày 22 tháng 10, tổng cộng 22.109.534 người ở nước này.
Tương đương 94,4 dân số trưởng thành đã hoàn thành tiêm vaccine covid mười chín.
Hiện 2,54 triệu trẻ vị thành niên từ 12 đến 17.
Tuổi, tương đương 80,8% nhóm dân.
Số độ tuổi này đã tiêm ít nhất một mũi vaccine, trong đó 1.456.265 trẻ đã tiêm chủng đủ liều.
Ngày 23 tháng 10, Malaysia ghi nhận 5.828 ca mắc mới covid mười chín.
Nâng tổng số ca bệnh ở nước này lên 2,426 triệu ca.
Brunei đang hướng tới mục tiêu 80% dân số hoàn thành tiêm chủng.
Tính đến ngày 21 tháng 10, Brunei đã tiêm ít nhất một mũi vaccine cho 346.829 người.
Tương đương 80,7 dân số.
Trong đó, 240.978 người, tương đương 56% dân số, đã hoàn thành chương trình tiêm chủng.
Vào ngày 22 tháng 10, Brunei ghi nhận 130 ca nhiễm mới, nâng tổng số lên 11.672 ca tại nước này.
Hàn Quốc thông báo nước này đã đạt mục tiêu 70% trong số 52 triệu dân tiêm phòng COVID-19.
Mở đường cho việc trở lại cuộc sống bình thường mới vào tháng tới theo kế hoạch.
tính đến mười bốn h ngày hai mươi ba tháng mười khoảng ba mươi sáu triệu người ở hàn quốc đã tiêm vaccine covid mười chín
tính đến mười bốn h ngày hai mươi ba tháng mười khoảng ba mươi sáu triệu người ở hàn quốc đã tiêm vaccine covid mười chín
Hàn Quốc đang từng bước loại bỏ các biện pháp hạn chế được áp đặt phòng chống COVID-19 để trở lại trạng thái bình thường mới vào đầu tháng 11.
Dự kiến áp dụng thẻ vaccine, theo đó sẽ cho phép những người tiêm chủng đầy đủ được tiếp cận không hạn chế các dịch vụ, trước tiên là các sự kiện thể thao.
Dự kiến chiều ngày 24 tháng 10, nhiều điểm cầu trên cả nước sẽ tham gia hội nghị trực tuyến về kiểm điểm, đánh giá sau 10 ngày thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Chủ trì tại điểm cầu Bộ Y tế là Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên, tại thành phố Hồ Chí Minh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức.
Sau 10 ngày có nghị quyết 128, 63 trên 63 tỉnh thành đã đánh giá xong cấp độ dịch ở quy mô tỉnh thành.
Đến ngày 22 tháng 10, có 24 tỉnh thành đạt mức xanh, 39 tỉnh thành đạt mức vàng, không có tỉnh thành nào ở mức cam hay mức đỏ.
Cả nước chỉ còn 113 xã phường mức cam, mức nguy cơ cao và 41 xã phường ở mức độ đỏ, nguy cơ rất cao.
Tháng 10 vừa qua cũng đã có những chuyển biến đáng kể về mở cửa lại dịch vụ đi lại thông suốt hơn, vận chuyển hành khách công cộng đã từng bước mở lại.
Nhưng đến ngày 22 tháng 10, số xã phường đánh giá cấp độ dịch mức độ vàng, đỏ, cam có gia tăng, mức xanh lại giảm xuống so với trước đó.
Cho thấy nguy cơ dịch gia tăng nếu không đẩy nhanh tiêm chủng và thực hiện 5K khi các hoạt động đời sống trở lại.
Hiện nay, nhiều tỉnh thành vẫn đang tiếp tục rà soát và lên kế hoạch chuẩn bị tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, dự kiến từ cuối tháng 10 này theo chủ trương của Bộ Y tế.
Sổ tay hướng dẫn thực hành tiêm vaccine covid mười chín cho biết hiện tại Việt Nam chỉ có một loại vaccine có chỉ định sử dụng cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đó là vaccine Pfizer với liều lượng tương tự như người trên 18 tuổi.
Vaccine Verocell cũng có một số quốc gia sử dụng cho trẻ em, nhưng tại Việt Nam, vaccine này chỉ định tiêm cho người trên 18 tuổi.
Vaccine Abdalla chỉ định tiêm cho người từ 19 đến 65 tuổi.